WHO. Theo báo cáo, nồng độ trung bình bụi mịn PM2.5, hạt bụi nhỏ trong không khí có khả năng gây tổn thương phổi ở mức 79,9 microgram trên một mét khối ở Bangladesh vào năm 2023 và 73,7 microgram ở Pakistan, cao hơn nhiều lần so với nồng độ do WHO khuyến nghị là không quá 5 microgram trên một mét khối.
Các chuyên gia cho biết khoảng 20% số ca tử vong sớm ở Bangladesh là do ô nhiễm không khí.
Và các chi phí chăm sóc sức khỏe liên quan chiếm đến 4 tới 5% GDP của quốc gia Nam Á này.
Ô nhiễm ở Ấn Độ cũng tăng trong năm 2023, với nồng độ bụi mịn PM2.5 cao hơn khoảng 11 lần so với tiêu chuẩn của WHO.
Theo Viện Chính sách Năng lượng của Đại học Chicago, Mỹ, 39% các quốc gia trên thế giới không có hệ thống giám sát chất lượng không khí công cộng.
Dù những hệ thống này có lợi ích tiềm năng lớn trong khi chi phí tương đối thấp.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay.
Bắc Bộ có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Trung Bộ có mây, phía Bắc sáng có mưa, mưa rào rải rác, sau có mưa vài nơi, phía Nam ngày nắng, đêm không mưa.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất 18 đến 21 độ, có nơi dưới 18 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 27 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây có mưa vài nơi, gió bắc đến tây bắc cấp.
2, cấp 3, sáng và đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất 22 đến 25 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, phía Bắc sáng có mưa, mưa rào rải rác, sau có mưa vài nơi.
Phía Nam ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc 28 ba mươi một độ, phía Nam có nơi trên 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4.
Cấp 5, sóng cao 2 đến 3 mét. Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng cao.